Bản tin tối nay ngày 8 tháng 6 của Bộ Y tế cho biết có thêm 55 ca mắc COVID-19.
Trong đó 2 ca nhập cảnh cách ly ngay, 53 ca trong nước tại Bắc Giang 21 ca, Bắc Ninh 15 ca.
Hồ Chí Minh 14 ca, thành phố Hà Nội 2 ca, Hà Tĩnh 1 ca.
Tính tổng cả ngày, Việt Nam ghi nhận 175 ca mắc mới và 40 bệnh nhân được chữa khỏi.